Sáng nay, trong phần thẩm vấn tại phiên tòa xét xử vụ chuyến bay giải cứu, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao Nguyễn Thị Hương Lan đã bất ngờ thừa nhận hành vi nhận hối lộ và nội dung cáo trạng truy tố là đúng.
Tại phiên tòa, bị cáo Hương Lan thừa nhận trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, bị cáo có gặp và nhận quà, nhận tiền của một số doanh nghiệp.
Bị cáo trình bày dù không nhớ rõ nhưng bị cáo cũng rất tin tưởng vào cơ quan điều tra, tin tưởng vào nội dung cáo trạng, bị cáo thừa nhận nội dung cáo trạng.
Viện Kiểm sát xác định bị cáo Nguyễn Thị Hương Lan đã nhận hối lộ 33 lần, tổng cộng hơn 25 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong giai đoạn điều tra, bị cáo Hương Lan không thừa nhận số tiền 25 tỷ đồng mà chỉ khai nhận 900 triệu đồng và một số quà cáp.
Tuy nhiên, tại phiên xử sáng ngày hôm nay, bị cáo Hương Lan thừa nhận toàn bộ số tiền như cáo trạng đã truy tố.
Ngày 17 tháng 4 năm 2023, gia đình Nguyễn Thị Hương Lan đã nộp 900 triệu đồng cho cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đặng Mộng Trần.
Chú huyện Phú Hòa và Lê Minh Luân, chú huyện Sông Hình về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 21 tháng 8 năm 2022, tổ công tác gồm lực lượng kiểm lâm huyện Sơn Hòa và công an xã Sơn Hội tuần tra khu vực thôn Tân Hội, xã Sơn Hội.
Phát hiện một xe ô tô 16 chỗ ngồi đang vận chuyển lâm sản trái phép.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên lái xe Lê Minh Luân không chấp hành mà tiếp tục điều khiển phương tiện bỏ chạy.
Tổ công tác bám đuổi theo, Đặng Mộng Trần đã đẩy 14 khúc gỗ xuống đường để ngăn cản lực lượng truy đuổi, là một đồng chí công an xã trong tổ tuần tra bị thương tích 74%.
Sau đó hai đối tượng bỏ lại phương tiện rồi tẩu thoát.
Liên quan đến vụ nhiều nam nữ thanh niên tổ chức bay lắc tại khách sạn Tâm Hùng vào rạng sáng.
Ngày 12 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Võ Văn Quý và Lê Nhật Cường về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 3 giờ ngày 12 tháng 7, tổ tuần tra phát hiện tại khách sạn Tâm Hùng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra và bắt quả tang tại ba phòng cho thuê ở tầng 5 của khách sạn có 23 nam nữ thanh niên đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh, 23 đối tượng trên đều dương tính với ma túy. Hiện Cường và Quý bị công an thành phố Rạch Giá tạm giữ để điều tra.
Các đối tượng dương tính với ma túy còn lại được bàn giao cho địa phương để tiến hành xử lý theo quy định.
Thời gian qua, mặc dù đã được lực lượng công an trên địa bàn đẩy mạnh công tác đấu tranh tuyên truyền.
Nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân trước các phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng bằng nhiều hình thức.
Tuy nhiên, thực tế trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh vẫn có nhiều trường hợp người dân đã phải ngã ngửa khi biết mình mắc phải bẫy lừa của các đối tượng lừa đảo, bị chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, giám đốc một công ty đóng trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh đã bị một đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà, cán bộ Chi cục thuế tỉnh Hà Tĩnh.
Gọi điện thông báo về thủ tục kê khai miễn giảm thuế doanh nghiệp và kết bạn Zalo với anh để hướng dẫn cài đặt ứng dụng thuế điện tử xác nhận thông tin.
Sau đó, gửi đường link có địa chỉ http://dvcgov.lol để anh thao tác cài đặt trên điện thoại của mình.
Không chút hoài nghi, người bị hại đã thực hiện theo chỉ dẫn của đối tượng và ngay sau đó, điện thoại của anh đã bị các đối tượng chiếm đoạt quyền điều khiển.
Thu thập thông tin tài khoản ngân hàng, rút toàn bộ số tiền gần 100 triệu đồng.
Cài đặt cái app đó qua một cái đường link, cái app đó có cái tên là Cổng Dịch vụ Quốc gia về điện tử.
Sau khi cài đó thì anh mới hướng dẫn cách khác nữa là mình vào CH Play là gõ cái từ khóa là Tổng cục Thuế.
Sau khi cài đặt cái app eTax đó thì anh cũng hướng dẫn là mình đăng nhập vào cái app tổng cục eTax đó.
Và đăng nhập bằng mã.
ID là mã số thuế của doanh nghiệp và mật khẩu là số điện thoại.
Cũng với thủ đoạn tương tự trên, đối tượng tự xưng là Nguyễn Mạnh Hà đã gọi điện cho anh Võ Tá Thiết.
Làm giám đốc công ty xây dựng và thương mại HMQ Hà Tĩnh để hướng dẫn truy cập đường link.
Cài đặt ứng dụng, làm các thủ tục miễn trừ thuế.
Sau khi làm theo các bước chỉ dẫn của đối tượng, thấy điện thoại có dấu hiệu bất thường.
Anh Thiết đã có sự hoài nghi cảnh giác nên kịp thời ngắt kết nối mạng, tắt nguồn điện thoại, bảo toàn được tài sản.
Thì tôi lúc đầu cũng ngờ ngợ nhưng mà thấy đối tượng là gọi Zalo đây là bằng hình ảnh.
Với là có một cái ảnh đại diện là mặc áo của phía bên thuế.
Thì khi tôi thì cũng có thôi thì tôi bảo thôi thì mình có một cái máy là chuyên về dùng mạng.
Với là dùng các cái ấy thì tôi sẽ cài vào cái máy dùng mạng.
Khi mà được cài vào thì máy tôi là có.
Có hiện tượng là nóng nóng ra này.
Trên máy là hình hiện lên mà có một cái đường truyền.
Thì khi ấy là tôi nghĩ là ô, thế là khả năng là bị hack rồi.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trình báo từ bị hại.
Cơ quan công an thành phố Hà Tĩnh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra xác minh.
Bước đầu cơ quan công an nhận định chiêu trò thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Kịch bản lừa đảo được xây dựng bài bản đánh trúng tâm lý nạn nhân.
Đối tượng chúng hướng đến là các doanh nghiệp mới thành lập.
Để tạo niềm tin tuyệt đối từ nạn nhân.
Các đối tượng đã nắm rõ thông tin chính sách ngành thuế.
Sử dụng hình ảnh đại diện, Zalo, mặc trang phục của ngành.
Thời gian thực hiện hành vi phạm tội là vào ngày nghỉ cuối tuần.
Thời điểm các ngành ngân hàng ngừng giao dịch.
Tiếp nhận các yêu cầu đóng băng tài khoản của người dùng.
Việc chiếm đoạt tài sản, rút tiền của nạn nhân.
Sẽ thực hiện vào thời gian từ 1 đến 3 giờ sáng.
Lúc này nạn nhân đang ngủ say, không kiểm soát điện thoại.
Qua công tác tiếp nhận, điều tra và xử lý các vụ án lừa đảo.
Trên không gian mạng, Công an thành phố khuyến cáo người dân.
Phải nâng cao cảnh giác với các loại tội phạm này.
Đề nghị tất cả người dân khi nhận được các tin nhắn điện thoại.
Các tin nhắn từ các tài khoản mạng xã hội như Zalo, Facebook.
Để quảng cáo tuyển việc làm.
Cũng như giả danh các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Để hướng dẫn yêu cầu người dân cung cấp.
Các cái thông tin cá nhân.
Truy cập vào các cái đường link do các đối tượng cung cấp.
Thì cần phải kiểm tra xác minh cụ thể.
Mới trước khi thực hiện.
Nếu không sẽ bị các đối tượng chiếm đoạt.
Xâm nhập chiếm đoạt các thông tin cá nhân.
Tài khoản ngân hàng để chiếm đoạt tài sản của mình.
Hiện nay các đối tượng phạm tội không chỉ mạo danh là cán bộ thuế.
Mà còn có thể giả mạo là cán bộ công an, hải quan, ngân hàng.
Hay cơ quan thực thi pháp luật nhà nước.
Nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để chủ động phòng ngừa trước những thủ đoạn lừa đảo.
Của các đối tượng và bảo vệ tài sản của mình.
Cơ quan công an khuyến cáo mọi người dân.
Cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Cần xác minh kỹ các thông tin.
Không tùy tiện nghe theo và cài đặt các ứng dụng.
Truy cập đường link lạ, hạn chế hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng.
Không có người trông coi trong đêm khuya.
Hai đối tượng đã đột nhập vào nhà một người dân.
Ở xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
lấy đi nhiều tài sản.
Chỉ trong vòng 3 tiếng đồng hồ sau khi nhận được tin báo.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Khi đang lẩn trốn ở thành phố Sa Điếc, tỉnh Đồng Tháp.
Vào lúc 7 giờ ngày 11 tháng 7.
Công an huyện Thanh Bình nhận được tin báo.
Của chị Nguyễn Thị Thi đã bị kẻ trộm.
Đột nhập vào nhà lấy trộm tài sản.
với tổng giá trị tài sản là khoảng 45 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra xác minh.
Chỉ trong vòng 3 tiếng đồng hồ.
Công an huyện Thanh Bình đã tiến hành.
Bắt khẩn cấp đối tượng là Trần Phú.
Và Tô Tâm Tùng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Lợi dụng đêm khuya, chủ nhà đi vắng.
Đã dùng kìm cộng lực cắt khóa, cậy cửa.
Lấy trộm tài sản.
Khám xét tại nơi ở của đối tượng.
Lực lượng công an đã thu hồi được tài sản bị mất trộm.
Qua khai thác mở rộng điều tra được biết.
Hai đối tượng trên còn thực hiện nhiều vụ.
Trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Và Tiền Giang.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Nghệ An.
Vừa triệt xóa thành công.
Ổ nhóm chuyên trộm cắp xe mô tô.
Gây ra hàng chục vụ.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Bắt giữ 6 đối tượng có độ tuổi.
Từ 16 cho đến 18 tuổi.
Trú tại các tỉnh Thái Bình và Nghệ An.
Đây là nhóm đối tượng gây ra hàng chục vụ.
Trộm cắp xe mô tô.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Do Lương Ngọc Quý.
chú huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình cầm đầu.
Tăng vật chuyên án thu giữ 6 xe mô tô.
Đã tháo biển kiểm soát.
và các tăng vật khác liên quan tới chuyên án.
Thủ đoạn của các đối tượng là.
Thường xuyên lợi dụng đêm khuya.
Người dân quên đóng khóa cửa.
Hoặc để xe ở ngoài sân.
Không có người trông coi để tiếp cận.
Rồi thực hiện hành vi trộm cắp.
Hoạt động của các đối tượng rất chuyên nghiệp.
Lưu động liên tỉnh.
Phân công vai trò nhiệm vụ của từng đối tượng.
Có thủ đoạn đối phó tinh vi.
Các xe sau khi trộm cắp.
Đều tháo biển kiểm soát rồi đưa đi tiêu thụ.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được đấu tranh mở rộng. Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Tạ Hữu Lực, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm Đồng Tâm, xã Nghĩa Hoàn.
Huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cối gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Là hai đối tượng.
Đối tượng Đỗ Văn Sĩ sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Câu Hạ B, xã Quang Trung.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m67 và có sẹo chấm.
Cách 1 cm trên trước đầu mắt trái.
Và đối tượng Đào Xuân Hiệp.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Cẩm Văn, xã Quốc Tuấn.
Huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m70 và có sẹo chấm.
Cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có.
Liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.